Điện chia buồn. Được tin về vụ tấn công bằng xe tải vào khu chợ Giáng sinh tại Berlin vào ngày 19 tháng 12 năm 2000.
Làm nhiều dân thường thiệt mạng và bị thương.
Ngày 21 tháng 12 năm 2016, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi điện chia buồn tới Tổng thống Đức Joachim Gauck.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện chia buồn đến Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã gửi điện chia buồn.
Tới Bộ trưởng Ngoại giao Đức Frank Walter Steinmeier.